Nhân kỷ niệm 75 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, sáng nay tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã tổ chức hội thi Cờ tư lệnh.
Bộ môn này do Đại tá nhà văn Nguyễn Quý Hải, nguyên tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn pháo 130 ly trong chiến dịch tiến công Quảng Trị năm 1972 sáng tạo, xây dựng thành công và đã phổ biến trong và ngoài nước.
Khác với cờ tướng, cờ tư lệnh mang tính mở, các quân cờ đều có thể đi thẳng, đi ngang, đi tiến, đi lui, tung hoành ngang dọc.
Bàn cờ có 11 đường dọc và 12 đường ngang cắt nhau vuông góc tại 132 điểm hợp thành. Có một khoảng trống ước lệ, đó là sông, màu xanh nhạt.
Mỗi ván cờ lúc bắt đầu chơi có đủ 38 quân, số quân đó được chia đều cho hai bên, 19 quân đỏ, 19 quân xanh, bao gồm 11 loại quân.
Có biểu tượng tượng trưng cho các quân binh chủng hiện đại như bộ binh, xe tăng.
Máy bay, tàu chiến. Cho đến nay, bộ môn cờ tư lệnh đã được đông đảo người Việt Nam và bạn bè quốc tế biết đến.
Ở nước ta hàng năm đều có hội thi cờ tư lệnh được tổ chức thường niên. Năm nay hội thi được tổ chức tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Hội thi vẫn tiếp diễn đến hết chiều ngày 22 tháng 12.